Tại cửa khẩu Lao Bảo, tỉnh Quảng Trị, đoàn công tác của tỉnh Thừa Thiên Huế đã tổ chức trao tặng các trang thiết bị, vật tư y tế cho chính quyền tỉnh Savannakhet, Lào, phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã tặng chính quyền nhân dân tỉnh Savannakhet nhiều trang thiết bị, vật tư y tế với tổng trị giá khoảng 300 triệu đồng.
Trong thời gian tới, lãnh đạo hai địa phương của hai nước cũng nhất trí sẽ tăng cường hợp tác, cùng nhau chia sẻ thông tin để hoàn thành tốt nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19, không để dịch lây lan trên tuyến biên giới.